Thưa quý vị, vào đêm qua ngày 30 tháng 3, Công an tỉnh Bình Phước phối hợp với Công an huyện Bù Đăng.
Đang tổ chức khám nghiệm điều tra làm rõ vụ án mạng nghiêm trọng khiến một người bị đâm tử vong.
Nạn nhân là bà Lê Kim Toàn, 40 tuổi, trú tại thị trấn Đức Phong, huyện Bù Đăng, tỉnh Bình Phước.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 19 h 30 phút tối cùng ngày, trong lúc Toàn đang chơi ở chòi rẫy.
Của một người dân ở thôn 2, xã Đoàn Kết, huyện Bù Đăng, thì Châu Văn Cu, 39 tuổi.
Trú tại thị trấn Đức Phong, huyện Bù Đăng cũng đi tới đây tìm bạn.
Khi tới nơi, thấy Toàn đang lớn tiếng với một người ở trong chòi rẫy nên Cu vào can ngăn.
Nhưng bất ngờ Toàn quay lại gây sự với Cu, bị Toàn dùng mũ bảo hiểm đánh liên tiếp vào người.
Cư tức giận chạy vào trong tròi lấy một con dao đâm nhiều nhát vào người Toàn.
Khiến nạn nhân gục tại chỗ tử vong. Gây án xong, Cu đến cơ quan công an đầu thú.
Và khai nhận hành vi của mình. Vụ án đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.